Khoảng nửa đêm về sáng ngày 30 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao đồng xuất hiện.
Tại Lào Cai sẽ có mưa, mưa rào và rông rải rác.
Sau mưa gia tăng về lượng, đợt mưa này khả năng kéo dài khoảng 3 đến 4 ngày tới.
Trong đó có ngày giải rác mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Hiện thời tiết Lào Cai rất nóng nực, mỗi khi xuất hiện mưa rông dễ xảy ra hiện tượng cực đoan như lốc xoáy, gió giật mạnh và sét đánh.
Vì vậy, người dân các địa phương cần đề phòng thiên tai xuất hiện gây thiệt hại.
Vùng núi cần cảnh giác với mưa lớn gây lũ quét, trượt lở đất đá nơi có địa hình dốc.